Tật mang. Trường hợp cậu Thủy đã rúng động một thời gian dài về những vụ lừa đảo kiểu này.
Vào sáng nay ngày 18 tháng 6 năm 2015, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Quảng Trị cho biết đã kết thúc điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản do Nguyễn Văn Thúy, tức Cậu Thủy cầm đầu và chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố 7 đối tượng trong vụ án.
Theo đó, 5 đối tượng gồm Nguyễn Văn Thúy, Mẫn Thị Duyên vợ Thúy, Mẫn Đức Phương em ruột Duyên cùng chú thị trấn Chờ, huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh, Nguyễn Anh Triều từng là con rể Duyên, chú huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội và Nguyễn Trường Sơn, con rể Duyên, chú huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội bị đề nghị truy tố hai tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản theo điều 139 và xâm phạm mồ mả hài cốt theo điều 246 Bộ luật hình sự.
Đối tượng Vũ Đức Trung, quản trang nghĩa trang liệt sĩ huyện Đắc Tô, tỉnh Kon Tum bị đề nghị truy tố tội xâm phạm mồ mả hài cốt.
Riêng đối tượng Nguyễn Văn Hoành, em ruột Thúy, trú tại huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh, bị đề nghị truy tố 3 tội danh gồm lừa đảo chiếm đoạt tài sản, xâm phạm mồ mả hài cốt và trộm cắp tài sản.
Cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Trương Minh Tâm, sinh năm 1953, ngụ phường 12, quận 6, thành phố Hồ Chí Minh.
Trước đó, qua giới thiệu của người quen, Trương Minh Tâm biết ông Phan Tín Huy là trụ trì chùa Long Phước có nhu cầu đầu tư xây dựng các dự án của chùa.
Nên Tâm đã làm giả giấy tờ hợp thức hóa tài trợ nguồn vốn để xây dựng chùa Long Phước nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền 50 triệu đồng.
Đến ngày 4 tháng 6 năm 2015, khi Trương Minh Tâm đến chùa Long Phước để bàn giao các giấy tờ và nhận tiền thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Được biết, Trương Minh Tâm đã từng có tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình đang hoàn tất hồ sơ để tiến hành khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với Lê Văn Hòa, chú ở xã Kim Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình về hành vi cướp giật tài sản.
Đồng thời khẩn trương truy bắt đối tượng bỏ trốn là Hoàng Anh Hoàn, chú ở thị trấn Đồng Lê, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Đây là hai đối tượng gây ra nhiều vụ cướp giật tài sản của hành khách trên các tàu thống nhất Bắc Nam.
Trước đó vào ngày 26 tháng 5, hai đối tượng Lê Văn Hòa và Hoàng Anh Hoàn đi trên tàu TN1 từ ga Hương Phố thuộc huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh.
Đến ga Tân Ấp thuộc huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Khi tàu dừng ở ga Tân Ấp thì Hòa và Hoàn nhảy xuống tàu và đi dọc các toa.
Sau đó phát hiện thấy chị Nguyễn Thị Hiền đang để túi xách cạnh cửa sổ lưới toa tàu.
Lợi dụng khi tàu chuẩn bị chuyển bánh, Hòa và Hoàn đứng bên ngoài nâng cửa sổ lấy toa tàu và giật lấy chiếc túi xách rồi bỏ chạy ngược lại so với hướng của đoàn tàu.
Sau đó cả hai đối tượng tiếp tục nhảy lên tàu để lẩn trốn.
Tài sản hai đối tượng cướp giật được gồm 15,5 triệu đồng, một điện thoại di động và nhiều tài sản có giá trị khác.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, cùng với sự phát triển của công nghệ thông tin thì việc sử dụng mạng xã hội đang trở thành một trào lưu với sự tham gia của đông đảo các thành phần trong xã hội.
Tuy nhiên, lợi dụng vào tính mở của những trang mạng này, rất nhiều đối tượng đã và đang đăng tải những thông tin xấu, thậm chí là bôi nhọ, hạ uy tín của cá nhân, tổ chức, gây nên những dư luận xấu trong xã hội. Phản ánh của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Những trang Facebook.
Đang nhận được nhiều sự chú ý thời gian qua.
Hầu hết thông tin được đăng tải đều nhằm vào người nổi tiếng, đặc biệt là giới showbiz.
Với lời lẽ thô tục, bôi xấu, những thông tin thiếu căn cứ hàng ngày được đăng tải làm ảnh hưởng tới uy tín của các cá nhân tổ chức có liên quan cũng như gây nên sự bức xúc trong dư luận.

Nhưng mà ảnh hưởng sâu rộng hơn là đến gia đình của bản thân mình, của gia đình của bạn gái mình, rồi họ hàng, rồi của những người bạn mình liên quan đến những cái thông tin bịa đặt đấy.
Và ít nhiều là cũng ảnh hưởng đến uy tín, danh dự và công việc của mọi người đang làm, nhất là những người làm trong nghề showbiz.
Ngày 12 tháng 6, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội đã bắt giữ Trần Thị Hương Giang là đối tượng sử dụng các nickname Huyền Nguyễn, Tuyết Anh Trần.
Để đăng các bài viết, hình ảnh có nội dung xuyên tạc, bôi nhọ và xúc phạm danh dự, nhân phẩm của một số cá nhân là người hoạt động trong giới nghệ thuật.